Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã làm việc với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương về kết quả thực hiện nhiệm vụ công tác năm hai nghìn mười chín.
Và những nhiệm vụ trọng tâm trong năm hai nghìn hai mươi.
Cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Quốc phòng. Năm 2019.
Hội đồng và Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chủ động tích cực triển khai hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Đi xa đôn đốc các cán bộ, ban ngành địa phương thực hiện các chủ trương chính sách pháp luật về thi đua khen thưởng và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các phong trào thi đua thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh ngay từ những ngày đầu năm.
2019, công tác thi đua khen thưởng đã được các bộ ngành địa phương quan tâm chỉ đạo và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Phong trào thi đua ngày càng thiết thực hiệu quả, có nhiều đổi mới sáng tạo, từng bước khắc phục tính hình thức.
Các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động được triển khai hiệu quả, đi vào chiều sâu và đạt được những kết quả quan trọng.
Tại buổi làm việc, các đại biểu cũng nêu lên những tồn tại hạn chế của công tác thi đua khen thưởng.
Đó là các phong trào thi đua chưa phát triển đồng đều, liên tục, có nơi còn hình thức, một số phong trào thi đua chưa xác định rõ tiêu chí thi đua cụ thể.
Nhiều nơi còn lúng túng trong đổi mới nội dung hình thức, biện pháp tổ chức, việc kiểm tra đôn đốc và sơ kết tổng kết chưa thường xuyên, kịp thời.
Năm 2020 sẽ tiếp tục quán triệt tuyên truyền tư tưởng vì thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về thi đua khen thưởng nhằm nâng cao nhận thức của các cấp ủy chính quyền và người đứng đầu cơ quan đơn vị.
Về vai trò tác dụng của phong trào thi đua và công tác khen thưởng, nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về thi đua khen thưởng.
Thông qua việc tham mưu hoàn thiện và tổ chức triển khai hiệu quả các chủ trương chính sách pháp luật về thi đua khen thưởng.